Tình trạng sạt lở bờ sông Thao thuộc địa phận khu 8 xã Xuân Quang, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Từ năm 2017 đến nay, làm ảnh hưởng đến đời sống của 50 hộ trong khu vực.
Mặc dù Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ đã tiến hành đổ đá kè khẩn cấp.
Tuy nhiên, hiện tượng sạt lở đất vẫn tiếp tục gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của nhân dân.
Tại hiện trường, cả một đoạn đường dài gần trăm mét mới được đắp đất lại xuất hiện nhiều vết nứt ngang dọc.
Thậm chí tình trạng sụt lún còn khiến sân, nhà ở, tường rào của nhiều hộ dân nơi đây cũng bị nứt nẻ nghiêm trọng. Con đường.
tại hiện trường cả một đoạn đường dài gần một trăm linh mét mới được đắp đất lại xuất hiện nhiều vết nứt ngang dọc
thậm chí tình trạng rụt lốn còn khiến sân nhà ở tường giao của nhiều hội dân nơi đây cũng bị nứt nẻ nghiêm trọng
tại hiện trường cả một đoạn đường dài gần một trăm linh mét mới được đắp đất lại xuất hiện nhiều vết nứt nè